Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định số 283 phê duyệt đề án kế hoạch cơ cấu lại ngành dịch vụ đến năm 2020, định hướng đến năm hai nghìn.
Mục tiêu tổng quát của đề án nhằm cơ cấu lại ngành dịch vụ theo hướng nâng cao năng lực cạnh tranh, tập trung nguồn lực phát triển một số ngành dịch vụ tiềm năng.
Có hàm lượng trí thức và công nghệ cao như tài chính, ngân hàng, logistics và vận tải, công nghệ thông tin và truyền thông, khoa học và công nghệ.
Giáo dục và đào tạo, y tế, du lịch, tăng cường xuất khẩu dịch vụ, giảm thâm hụt cán cân xuất nhập khẩu dịch vụ.
Hướng tới thặng dư trong cán cân xuất nhập khẩu dịch vụ, phục vụ quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Phấn đấu tốc độ tăng trưởng khu vực dịch vụ giai đoạn 2016-2020 đạt khoảng 6,6 đến 7,1%, tỷ trọng khu vực dịch vụ trong GDP tăng khoảng 41,5 đến 42% vào năm.
Giai đoạn 2021-2025, tốc độ tăng trưởng khu vực dịch vụ đạt khoảng 7 7,5%, tỷ trọng khu vực dịch vụ trong GDP khoảng 43 44% vào năm hai nghìn hai mươi.
Đến năm 2020, tỷ trọng lao động các ngành dịch vụ qua đào tạo có chứng chỉ đạt khoảng 25%. Đến năm 2025, tỷ trọng lao động các ngành dịch vụ qua đào tạo có chứng chỉ đạt khoảng 30.
Để thực hiện các mục tiêu trên, đề án đưa ra các nhiệm vụ chủ yếu để thực.
Kế hoạch như tạo lập môi trường chung cho phát triển các ngành dịch vụ, phát triển hệ thống tổ chức tín dụng đủ năng lực cạnh tranh trên thị trường.
Rà soát hoàn thiện xây dựng hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, cơ chế chính sách nhằm tạo môi trường thuận lợi, hỗ trợ phát triển bưu chính viễn thông, công nghệ thông tin, giáo dục đào tạo, du lịch.